Thưa quý vị, trong ngày 9 tháng 7, ngành y tế thành phố đã phát hiện thêm một ổ dịch mới phát sinh.
Như vậy chỉ trong 3 ngày kể từ ngày 7 tháng 7 thì thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng cộng là 20 ổ dịch.
Trong đó có 5 ổ dịch mới được phát hiện và 15 ổ dịch đang hoạt động.
Cụm lây nhiễm mới phát sinh tại thành phố được ghi nhận tại công ty Sabin.
Khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Đến nay, qua truy vết, tổng cộng 47 trường hợp dương tính là nhân viên công ty được phát hiện.
Hai ổ dịch được phát hiện vào ngày 8 tháng 7 liên quan khu vực chợ Tân Phú 1 và chợ Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Ngày 6 tháng 7, cơ quan chức năng đã xét nghiệm tầm soát ở các khu vực này.
Qua đó, nhân viên y tế phát hiện chợ Tân Phú 1 có 20 mẫu test nhanh dương tính.
Số lượng này ở chợ Hiệp Tân là 12.
Hai ổ dịch được phát hiện vào ngày 7 tháng 7.
Cụm lây nhiễm đầu tiên là hẻm 874 Đoàn Văn Bơ, phường 18, quận 4.
Đến nay, thành phố xác định tổng cộng 42 trường hợp mắc Covid 19 tại đây.
Ổ dịch thứ hai tại liên phường 13, 15 quận 10.
Ca bệnh chỉ điểm của ổ dịch này được phát hiện qua lấy mẫu xét nghiệm tầm soát trong khu dân cư ngày 29 tháng 6.
Đến nay, tổng số ca mắc được ghi nhận tại ổ dịch này là 32.